Tại di tích quốc gia đặc biệt Đền Bia, xã Cẩm Văn, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Đã diễn ra lễ dâng hương tưởng niệm Đại danh y Thiền sư Tuệ Tĩnh và khai hội truyền thống đền bia hai nghìn.
Thiền sư Tuệ Tĩnh tên thật là Nguyễn Bá Tĩnh, sinh năm 1330 ở làng Nghĩa Phú, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Lên 6 tuổi, ông đã mồ côi cha mẹ nhưng được vị sư trụ trì Nghiêm Quang Tự đón về nuôi.
Năm 1351, khi 22 tuổi, ông đỗ thái học sinh nhưng không nhận phong tước và không lên làm quan mà ở nơi cửa Phật.
Lấy pháp hiệu là Tuệ Tĩnh. Hơn 30 năm tìm tòi nghiên cứu, ông đã tập hợp, hệ thống lại các phương pháp chữa bệnh.
Với hơn 3.870 phương thuốc, 580 vị thuốc chữa 184 bệnh.
Di tích Đền Bia đã được xếp hạng di tích lịch sử quốc gia đặc biệt vào năm 2000.